Chiều nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Thanh Tùng.
Trú tại thành phố Biên Hòa để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó khoảng 22 h 20 phút ngày 18 tháng 11, Tùng ăn nhậu say về nhà muộn nên bị mẹ ruột là bà Nguyễn Thị Liên la mắng.
Bực tức, Tùng đã lấy một cây gậy kim loại đánh liên tiếp nhiều cái khiến bà Liên nằm bất động.
Sau đó thì Tùng tiếp tục đi vào phòng ngủ.
Sáng ngày 19 tháng 11, phát hiện bà Liên đã chết, Tùng đã kéo xác bà Liên ra phía sau vườn nhà cất giấu.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.